Giọng nói của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong ngày 2 tháng 9 năm 1945 vẫn còn vang vọng đến ngày hôm nay.
Giọng nói ấy vẫn luôn khắc ghi trong lòng mỗi người con đất Việt.
Sau khi giành chính quyền thắng lợi, Hồ Chủ tịch đã yêu cầu tổ chức tổng tuyển cử càng sớm càng tốt.
Cách đây 74 năm, vào ngày 6 tháng 1 năm 1946, nhân dân Việt Nam đã tiến hành thắng lợi cuộc tổng tuyển cử.
Bầu ra Quốc hội đầu tiên, cơ quan cao nhất đại diện cho ý chí, nguyện vọng và quyền làm chủ của nhân dân.
Thay mặt nhân dân quyết định những vấn đề hệ trọng của đất nước.
Tổng tuyển cử ngày 6 tháng 1 năm 1946 thực sự là ngày hội lớn của cả nước.
Lần đầu tiên nhân dân ta được thực hiện quyền công dân của mình, tự tay bỏ phiếu bầu những đại biểu đại diện.
Vào cơ quan quyền lực cao nhất của nhà nước.
Đây vừa là quyền lợi của nhân dân, song còn là nhiệm vụ chính trị của mỗi người dân đối với đất nước.
Ngay sau ngày cách mạng tháng 8 thành công.
Lập ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đề nghị.
Tổ chức càng sớm càng tốt cuộc tổng tuyển cử, bầu cơ quan quyền lực cao nhất, Quốc hội của nước Việt Nam.
Đại diện cho quyền lợi tiếng nói của nhân dân Việt Nam.
Và ngày 6 tháng 1 năm 1946, cử tri khắp cả nước.
Theo lời kêu gọi của Chủ tịch Hồ Chí Minh đã cùng nhau đi bầu cử.
Năm mà tổng tuyển cử đấy, tôi ra tôi giúp.
Cái ban thư ký.
Bầu cử ở xã ấy là viết tên của người ta.
Vui lắm lúc ấy, hôm ấy phải nói là ngày ngày tổng tuyển cử đúng là ngày hội toàn dân.
Cái ý nghĩa của tiến cử này tức là giải quyết cái mâu thuẫn trong nội bộ.
Tập trung sức mạnh của toàn dân tộc vào để chống kẻ thù.
và làm cho những người mà trước đây không ưa gì cộng sản không ưa gì hội quân binh
Những cái người mà trước đây không ưa gì cộng sản, không ưa gì.
Thấy rõ trách nhiệm của mình trước vận mệnh Tổ quốc.
Chúng ta nhớ đấy là bằng bạo lực cách mạng để chúng ta cướp lấy chính quyền.
Chính quyền cầm trong tay rồi đấy, ai thừa nhận?
Thì cái việc mà Việt Minh dưới sự lãnh đạo của Chủ tịch Hồ Chí Minh đấy.
Là kiên quyết tổ chức tổng tuyển cử.
Có thể coi đấy như là một cái tầm nhìn xa, một cái quyết định sáng suốt.

Ngay từ những ngày đầu tiên xây dựng chính quyền cách mạng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã cùng chính phủ tập trung giải quyết những vấn đề khó khăn của đất nước.
Người kêu gọi cả nước lập các hũ gạo cứu đói, không dùng gạo để nấu rượu.
Tổ chức ngày đồng tâm để có thêm gạo cứu đói, đẩy mạnh gia tăng sản xuất.
Đặc biệt, bãi bỏ thuế thân và các thứ thuế vô lý khác của chế độ cũ.
Tạm cấp ruộng đất bỏ hoang cho nông dân thiếu ruộng.
Qua đó, nông nghiệp nhanh chóng được phục hồi, nạn đói được đẩy lùi.
Nhận thấy đến hơn 95% nhân dân chưa biết chữ, ngày tám.
Chủ tịch Hồ Chí Minh ra sắc lệnh thành lập cơ quan Bình dân học vụ.
Kêu gọi mọi người tham gia phong trào xóa nạn mù chữ.
Từ tháng 9 năm 1945 đến tháng 9 năm 1946, cả nước có 76.000 lớp học và 2,5 triệu người được xóa mù chữ.
Phát hành tiền Việt Nam.
Ngày 23 tháng 11 năm 1946, Quốc hội đã quyết định cho lưu hành tiền Việt Nam trên cả nước.
Trong số những đảng cộng sản giành được chính quyền ấy.
Thì không một đảng cộng sản nào có thể so sánh với Đảng Cộng sản Việt Nam về tính chính danh.
Chính là vì cái chúng ta đã tổ chức tổng tuyển cử.
Trong nhiệm kỳ đầu tiên của Quốc hội khóa 1 đã thông qua hai hiến pháp gồm Hiến pháp nước Việt Nam.
Dân Chủ Cộng Hòa ngày 9 tháng 11 năm 1946 và Hiến pháp nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ngày 31.
Ngoài ra, Quốc hội cũng đã thông qua 16 luật, trong đó có dự án luật lao động, luật cải cách ruộng đất và một số luật khác.
Đến nay, trải qua 14 nhiệm kỳ hình thành và phát triển, Quốc hội Việt Nam đã liên tiếp gặt hái được nhiều thành tựu to lớn.
Có quan hệ ngoại giao với nhiều nước trên thế giới trên cơ sở thăm viếng và trao đổi.
ngoài ra quốc hội việt nam đã thông qua mười sáu luật trong đó có dự án luật lao động luật cải cách dụng đất và một số luật khác
đến nay quốc hội việt nam đã liên tiếp gặt hái được nhiều thành tựu to lớn trên cơ sở thăm viếng và cơ sở phát triển